Phát biểu tại hội nghị trực tuyến toàn quốc diễn ra vào sáng nay với 63 điểm cầu tại các địa phương.
Và các điểm cầu tại các bộ ngành trung ương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu.
Phải tập trung sức lực hơn nữa, tháo gỡ, chấm dứt tình trạng trì trệ, chậm trễ.
Như đã diễn ra vừa qua ở một số địa phương, một số bộ ngành.
Đồng thời, Thủ tướng cũng yêu cầu xử lý nghiêm sự chậm chạp, vô trách nhiệm.
Trong tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh đầu tư, an sinh, trật tự xã hội.
Do tác động của dịch COVID-19 cùng với đà suy thoái từ cuối năm 2019.
Đã ảnh hưởng toàn diện đến tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội của các quốc gia trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam.
Tại hội nghị đã có 91 kiến nghị và biện pháp được lãnh đạo các địa phương đưa ra.
Nhằm khắc phục nền kinh tế sau dịch. Thành phố đang chuẩn bị chưa có.